Có thế mạnh tiềm năng với nông sản đặc trưng là nhãn lồng, huyện Khói Châu của tỉnh Hưng Yên.
Đã sớm triển khai trồng nhãn theo tiêu chuẩn VietGAP nhằm cải thiện chất lượng sản phẩm.
Bảo đảm an toàn thực phẩm, đồng thời nâng cao hiệu quả kinh tế cho bà con nông dân.
Theo các chủ vườn trồng nhãn, họ đã được tập huấn để sản xuất theo quy trình VietGAP.
Với sự quan tâm đặc biệt của các cấp các ngành.
Cho đến nay, bằng việc áp dụng quy trình, kỹ thuật sản xuất một cách khoa học.
Cây trồng được sạch bệnh, năng suất cao, chất lượng quả ngon và hiệu quả kinh tế được cải thiện rõ rệt. Cái hiệu quả thì nói chung là từ khi mà.
Hiện nay đang là thời điểm cho thu hoạch nên rất nhiều thương lái từ các tỉnh thành trong và ngoài nước về đây thu mua.
Nhãn VietGAP bảo đảm các tiêu chí về mẫu mã chất lượng cũng như đáp ứng tiêu chí về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Vì thế, đây là sự lựa.
Chọn hàng đầu của các doanh nghiệp để phục vụ người tiêu dùng.
Hợp tác xã nhãn Miền Thiết có tổng diện tích là 40 hectare.
Trong đó trên 50% tổng diện tích đang trồng nhãn theo tiêu chuẩn VietGAP.
Để xuất ra thị trường, các diện tích nhãn xuất khẩu được bảo đảm sản xuất nghiêm ngặt theo quy trình VietGAP.
Đạt tiêu chuẩn chất lượng và tuyệt đối sạch, an toàn.
Chúng tôi nhãn đang vào vụ thì chúng tôi cũng đã bán được trên 100 tấn nhãn VietGAP theo các cái đơn gói hàng.
Như giới thiệu đi các nước như châu Âu hay đi.
Nhật, đi Hàn Quốc, đặc biệt là vừa qua thì thị trường Ấn Độ cũng như là Malaysia là thị trường mới.
Chúng tôi cũng đã quảng cáo hệ thống của hợp tác xã trên trang web của khối ASEAN.
Được một số các cái bạn hàng cũng điện và giới thiệu rất là rộng rãi với cái chất lượng nhãn của hợp tác xã.
Xác định đây là cái cây chủ lực của huyện.
Vì vậy thì Ủy ban huyện chúng tôi đã tập trung chỉ đạo các hợp tác xã.
Các nhà vườn và đặc biệt là người dân là thực hiện nghiêm.
Thời gian qua, tỉnh Hưng Yên nói chung và huyện Khoái Châu nói riêng.
Đã tổ chức hợp tác kết nối mặt hàng sang thị trường Nhật Bản, Hàn Quốc và các nước như Mỹ, EU với sản phẩm nhãn lồng.
Đây là bước khởi đầu để nhãn lồng Hưng Yên khẳng định vị thế và mở ra tiềm năng mới về đầu ra cho loại sản phẩm này.
Nhất là khi sản phẩm đã được công nhận đạt tiêu chuẩn về chất lượng và an toàn thực phẩm.